Trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Thủ tướng Shinzo Abe được bầu lại làm Thủ tướng Nhật Bản và thắng lợi của Đảng Dân Chủ Tự Do tại cuộc bầu cử Hạ viện vừa qua.
Cảm ơn tình cảm và sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản đối với thiệt hại do lũ lụt, lở đất xảy ra tại các tỉnh miền núi phía Bắc Việt Nam vào tháng 10 năm hai nghìn.
Và thiệt hại tại các tỉnh miền Trung Việt Nam do cơn bão số 12.
Khẳng định Việt Nam nhất quán coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu, lâu dài.
Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ vui mừng khi đến Việt Nam lần thứ hai trong năm 2015.
Và cho biết Việt Nam cũng là nước đầu tiên Thủ tướng Shinzo Abe đến thăm ngay sau khi được bầu lại làm Thủ tướng Nhật Bản.
Khẳng định chính phủ Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ mạnh mẽ vì sự phát triển của Việt Nam.
Hai bên nhất trí phát huy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Nâng tầm quan hệ đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Thông qua việc duy trì các chuyến thăm cấp cao và giao lưu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường hợp tác về đầu tư thương mại ODA.
Nhất trí phối hợp triển khai các kế hoạch hành động của 6 ngành được ưu tiên.
Của chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam trong khuôn khổ hợp tác Việt Nhật.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.
Thủ tướng Shinzo Abe khẳng định tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Thông qua nguồn vốn ODA và đào tạo nguồn nhân lực.
Cho biết sẽ cho tiến hành khảo sát cơ bản về dự án đường cao tốc Hà Nội - Viêng Chăn.
Trước đó, hai thủ tướng đã cùng tản bộ ở Hội An.
Nơi lưu giữ nhiều di tích lịch sử về quan hệ Việt Nam Nhật Bản hơn 500 năm trước.
Thăm mô hình thuyền mô phỏng thuyền buồm của thương gia Nhật Bản đến Hội An.
Vào dịp đầu thế kỷ 16, cùng khai trương không gian văn hóa Việt Nhật tại khu phố cổ Hội An.
Sau đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mời cơm thân mật Thủ tướng Abe.